Còn được biết tới với những tên gọi khác như virus corona, corona virus Vũ Hán đã trở thành cái tên gây hoang mang và lo lắng cho người dân.
Hoang mang là bởi đây là một loại virus mới có khả năng lây lan nhanh chóng, chưa có vaccine và cũng chưa có thuốc đặc trị.
Hàng chục nghìn người đã nhiễm bệnh. Trong đó, hàng nghìn người đã chết, vượt qua con số của đại dịch SARS cách đây gần 20 năm.
Tại Việt Nam, công tác phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona trở thành một cuộc chiến với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và người dân.
Và trong cuộc chiến ấy, có rất nhiều những người chiến sĩ vẫn đang âm thầm, lặng lẽ, góp sức đảm bảo sự an toàn cho nhân dân cả nước.
Chắc hẳn tới giờ, người dân cả nước vẫn chưa quên câu chuyện của hai bệnh nhân đầu tiên nhiễm dịch bệnh nCoV, nay được gọi là COVID-19 tại Việt Nam.
Người bệnh sợ hãi, hoang mang khi không biết mình có thể qua khỏi hay không.
Còn người dân hoảng sợ, lo lắng khi dịch bệnh này xuất hiện tại Việt Nam.
Thậm chí, nhiều người né tránh xa khu vực bệnh viện vì sợ lây nhiễm dịch bệnh.
Thế nhưng đối với những bác sĩ, y tá, hộ lý tại bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh thì đây là trận chiến mà họ phải là những phòng tuyến đầu tiên.
Là một trong những người tham gia trực tiếp vào công tác điều trị cho hai cha con bệnh nhân người Trung Quốc dương tính với loại virus này.
Bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Chợ Rẫy luôn tâm niệm làm hết khả năng của mình để cứu chữa cho bệnh nhân.
Cùng với các bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới.
Hàng ngày, ông và các đồng nghiệp phải đối diện với nhiều áp lực, nhiều rủi ro do bệnh có khả năng lây nhiễm cao.
Khi mà tất cả các cái người dân cũng như không ít nhân viên y tế cũng rất là lo ngại loại bệnh này.
Thì người ta chạy ra, còn mình thì mình lại chạy vào, mình xông thẳng vào cái chỗ mình biết chắc là nó bị bệnh rồi.
Thì đây là cái vấn đề chọn lựa nhân viên.
Nó không phải là dễ cho chúng tôi.
Thế thì may mắn một cái điều cũng rất là quan trọng là ngay từ những cái ngày đầu khi mà tiếp nhận bệnh nhân.
Thì Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn là cái người cũng đã đi thẳng vào đó.
Mặc áo đi thẳng vào thăm khám bệnh nhân.
Đấy là một cái nếu mà ở bên ngoài thì có thể là không nhận định được hết.
Đối với chúng tôi đấy là một cái động viên rất lớn và cũng là một cái xúc tác tinh thần của anh chị em để mà có thể là tham gia trực tiếp vào cái điều trị.
Miệt mài cùng công việc với mong muốn chữa trị được bệnh cũng như phải đảm bảo an toàn cho chính bản thân.
Gia đình và xã hội khi mọi người rất hoang mang về bệnh viêm phổi cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Ông và các đồng nghiệp trong khoa bệnh nhiệt đới luôn túc trực theo sát bệnh nhân 24 trên 24.
Nhân viên y tế từ nhiều khoa phòng trực chiến để vừa bảo đảm công tác điều trị bình thường, vừa đối phó với dịch viêm phổi.
Bệnh viện Chợ Rẫy cũng thành lập hai đội phản ứng nhanh chống dịch, xây dựng quy trình tiếp nhận, phác đồ điều trị bệnh, tập huấn phòng bệnh, cách ly và điều trị tốt nhất, chuẩn bị máy móc điều trị, sát khuẩn, nhân lực.

các cán bộ từ điều dưỡng viên đến bác sĩ phải vừa tập trung công tác điều trị chấn an tinh thần cho bệnh nhân lại vừa phải tự chuẩn bị tâm lý cho chính mình và gia đình

Không có lo lắng nhiều. Nếu mình làm tốt đúng cái quy trình ở bệnh viện, ở khoa hướng dẫn á, thì thế này nó cũng phần nào nó sẽ không có lo lắng nữa.
Đây là một chủng virus mới, tương đối là mới. Những cái nghiên cứu về con virus này thì nó còn tương đối là còn ít.
Và thứ hai nữa là cái cộng đồng bây giờ người ta rất là lo lắng về cái vấn đề con virus này.
Mạng xã hội thì phát triển rất là mạnh, cho nên là có một số thông tin mà.
Nó không chính thống thì làm cho cộng đồng mình hoang mang.
Chính những cái hoang mang đó thì làm cho cái khó khăn của nhân viên y tế càng nhiều hơn.
Từ lãnh đạo bệnh viện và trưởng khoa thì mình đã có cái công tác chuẩn bị trước đó như chuẩn bị phòng ốc nè và chuẩn bị phòng cách ly, chuẩn bị những dụng cụ phòng hộ.
Và trước đây, trước đợt bệnh này thì mình đã từng điều trị những cái dịch cúm như là H1N1 và cũng đã rất thành công.
Cho nên đó là những cái thuận lợi cho cá nhân của tôi và của khoa.
Dựa trên những kinh nghiệm điều trị từ các bệnh dịch khác, cộng với việc nghiên cứu, tìm hiểu thêm dòng virus COVID-19.
Các bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy đã quyết định phối hợp điều trị bằng thuốc kháng virus, kháng sinh và các biện pháp điều trị hỗ trợ khác.
Rồi dựa theo tình hình lâm sàng và kết quả xét nghiệm mà điều chỉnh các loại thuốc phù hợp với từng giai đoạn của bệnh.
Cùng với đó là sự theo dõi sát sao, phát hiện sớm những biến chứng để điều chỉnh thuốc kịp thời.
Mà sau một thời gian điều trị, cả hai bệnh nhân đầu tiên dương tính với COVID-19 nCoV đã được điều trị khỏi và ra viện.
Trong lúc cả thế giới đang hoang mang về sự lây lan nhanh chóng của dịch bệnh viêm phổi cấp do virus corona chủng mới gây ra.
Thì Việt Nam đón nhận tin vui khi có bệnh nhân nhiễm COVID-19 nCoV được chữa khỏi.
Đó không chỉ là thành công, là tin vui của Bệnh viện Chợ Rẫy, mà còn là thành công của cả ngành y tế Việt Nam.
Thành công của tất cả các cấp.
Các ngành khi đã chung sức, đồng lòng chiến thắng dịch bệnh ngay trong giai đoạn đầu xuất hiện tại Việt Nam.
Khi mình chăm sóc bệnh nhân này, mình coi họ như người thân của mình, nên nghe được cái thông tin mà người ta hết bệnh á, mình rất là vui, vui lắm luôn.
Khi mà nhận được thông tin bệnh nhân chữa khỏi thì tôi rất là vui và cũng rất là có một chút xíu là rất là tự hào về cái khả năng chữa bệnh của khoa, của bệnh viện mình.
Bộ Y tế cũng đã có những chỉ đạo rất là.
Tích cực và sát sao về những công tác chuẩn bị từ tiếp nhận từ các cửa ngõ, ví dụ như phòng khám, khoa cấp cứu, và phát hiện sớm và cách ly người bệnh sớm và thực hiện những cái biện pháp để chẩn đoán.
Và cũng như là điều trị theo phác đồ mà Bộ Y tế đã ban hành.
Cho đến bây giờ thì chúng tôi cũng đã qua công tác kiểm tra bệnh viện Chợ Rẫy, chúng tôi cũng rất hài lòng về cách các đồng nghiệp đã có những cái biện pháp rất là quyết liệt.
Trong cái công tác chuẩn bị cách ly và hiện giờ đối với cả những cái biện pháp điều trị mà chúng ta đã áp dụng với bệnh nhân thì cũng đem lại những kết quả tốt đối với người bệnh.
Cách xa khu vực thành phố, ở vùng biên giới Lạng Sơn, những người lính biên phòng cũng đang căng sức ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Không khoác trên mình chiếc áo blue trắng, nhưng các anh, những người chiến sĩ mang quân hàm xanh vẫn đang bất chấp khó khăn, nguy hiểm.
Ngày đêm căng mình, túc trực tại những điểm có nguy cơ xuất nhập cảnh trái phép.
Chỉ với những chiếc lán giã chiến nhỏ với trang thiết bị đơn sơ, đồn biên phòng Tân Thanh đã lập chốt 15 điểm đường mòn, lối mở.
Thành lập 5 tổ cơ động sẵn sàng ứng phó dịch bệnh do virus COVID-19 để đảm bảo các đường biên giới được an toàn, không cho dịch bệnh lây lan.

không khoác trên mình chiếc áo blue trắng nhưng các anh những người chiếc áo blue trắng đồn biên phòng tân thanh đã lập năm tổ cơ động sẵn sàng ứng phó dịch bệnh do virus covid mười chín để đảm bảo các đường biên giới được an toàn không cho dịch bệnh lây lan

Cuộc chiến phòng chống dịch bệnh do virus COVID-19 gây ra vẫn đang tiếp diễn.
Ngay lúc này đây, rất nhiều y, bác sĩ, những người chiến sĩ áo trắng, những chiến sĩ mang quân hàm xanh.
Và cả những nhà nghiên cứu, những cán bộ, công nhân viên tại các cấp, ban, ngành.
Vẫn đang âm thầm, lặng lẽ tham gia vào các công tác phòng, chống dịch.
Những nỗi lo vẫn luôn thường trực từng giờ, từng phút trong họ, với tâm niệm làm sao để đảm bảo an toàn.
Sức khỏe cho nhân dân một cách tốt nhất.
Và chắc chắn, sự hy sinh, chung tay góp sức của họ và sự tin tưởng, đồng lòng của nhân dân cả nước.
Sẽ là một vũ khí sắc bén trong cuộc chiến này.